Cũng tại Bắc Giang, thông tin mới nhất có liên quan tới vụ tai nạn giao thông khiến 3 người trong một gia đình tử vong vào đêm ngày hôm qua tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Công an thành phố Bắc Giang đã tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với tài xế Nguyễn Quốc Thịnh, sinh năm 1987.
Trú tại số nhà 9 đường Đào Sư Tích, phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang, là cán bộ ban quản lý bảo trì đường bộ Bắc Giang thuộc Sở Giao thông Vận tải.
Để điều tra làm rõ về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn gồm Nguyễn Mạnh Hưng sinh năm 1974, trú tại tổ dân phố Hòa Yên, phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang, điều khiển xe máy.
Xe của anh Hưng chở theo vợ là Dương Thị Quyên sinh năm 1978 và con gái là cháu Nguyễn Thùy Dương sinh năm 2009 ở cùng địa chỉ.
Cơ quan công an xác định tài xế Thịnh đã sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông ở mức 0,604 mg trên lít khí thở.
Không sử dụng các chất ma túy.
Sau khi húc bay xe máy và ba người trên xe, chiếc xe ô tô này tiếp tục lao lên vỉa hè đâm vào một cây xanh đổ gục rồi quay ngang hư hỏng nặng.
Sau vụ tai nạn, tài xế điều khiển xe ô tô chỉ bị xây sát nhẹ.
Liên quan tới vụ việc ở tỉnh thất Bồng Lai.
Hay còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Chiều tối ngày 2 tháng 6, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An cho biết đã hoàn tất kết luận điều tra và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố 6 bị can.
Cả 6 bị can cùng trú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An bị khởi tố về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Trong đó 5 bị can bị bắt tạm giam.
Riêng Lê Tùng Vân được cho tại ngoại nhưng áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo đó, bị can Lê Tùng Vân là người có vai trò tổ chức chỉ đạo để hai bị can là Nhất Nguyên và Nhị Nguyên tạo ra các tài khoản mạng xã hội.
Trong đó có hai kênh YouTube là Năm Chú Tiểu Thiền Am Bên Bờ Vũ Trụ và Nhất Nguyên Hoàn Nguyên Official.
Các tài khoản này đăng tải các video clip chứa nội dung vi phạm pháp luật, được dân mạng trong và ngoài nước theo dõi, chia sẻ, bình luận, gây ảnh hưởng xấu đến các tổ chức Phật giáo.
Uy tín của công an huyện Đức Hòa, gây bức xúc trong giới tăng ni Phật tử, tín đồ Phật giáo và dư luận xã hội.
Ngoài việc trực tiếp chỉ đạo, Lê Tùng Vân còn có những lời lẽ phát ngôn xuyên tạc giáo lý, xúi giục mọi người không tôn trọng tôn giáo và pháp luật.
Bị can Lê Tùng Vân cũng bị đề nghị truy tố theo các tình tiết tăng nặng vì phạm tội có tổ chức.
Tiếp tục với các thông tin khác, Công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công một chuyên án bắt đối tượng Nguyễn Tiến Toàn, 40 tuổi.
Trú tại thị trấn Tân Uyên, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Toàn được xác định là đối tượng cầm đầu của đường dây cho vay lãi nặng tín dụng đen trên địa bàn Tân Uyên.
Qua khám xét khẩn cấp 5 địa điểm, cơ quan công an đã phát hiện nhiều tài liệu đồ vật có liên quan tới hoạt động cho vay lãi nặng, tín dụng đen của các đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Toàn khai nhận đã cho những người khó khăn về tài chính trên địa bàn huyện Tân Uyên.
Vay với lãi suất từ 5 đến 7 đồng trên một triệu một ngày.
Để che lấp cho hoạt động cho vay lãi nặng tín dụng đen, đối tượng Toàn đã sử dụng các thủ đoạn rất tinh vi như.
Chuyển đổi thế chấp tài sản, chuyển lãi hợp thức hóa trong hoạt động giao dịch dân sự.
Đây là chuyên án thứ tư có liên quan tới cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự được Công an tỉnh Lai Châu phá thành công từ đầu năm 2022 đến nay.
Tuy nhiên, chỉ sau một thời gian ngắn vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã triệt xóa được ổ nhóm trên.
Sự kiện lễ hội Revive Water Run được tổ chức tại khu vực công viên Biển Đông, đường Võ Nguyên Giáp vào ngày 28 tháng 5 vừa qua.
Đã xảy ra hàng loạt vụ móc túi lấy đi nhiều điện thoại di động có giá trị của du khách và người dân tham gia sự kiện.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, ảnh hưởng lớn đến môi trường du lịch của thành phố, lãnh đạo công an quận Sơn Trà đã phối hợp với công an phường Phước Mỹ vào cuộc điều tra.